Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, hiện đã có thêm nhiều địa phương trên cả nước thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo từng mức độ khác nhau, tùy thuộc vào tình hình thực tế.
Tại Đồng Tháp, 5 huyện, thành phố của tỉnh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 kể từ 0 giờ ngày 11 tháng 7, gồm thành phố Sa Đéc và các huyện Châu Thành, Lai Vung, Lấp Vò, Cao Lãnh.
Bình Dương quyết định thực hiện giãn cách xã hội thêm hai huyện Bầu Bàng từ 0 giờ ngày 11 tháng 7 và Dầu Tiếng từ 0 giờ ngày 12 tháng 7.
Trước đó, bốn đô thị lớn nhất của Bình Dương giáp với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai đã giãn cách theo chỉ thị số 16 là Dĩ An, Thuận An, Tân Uyên và Thủ Dầu Một.
Từ giờ ngày 12 tháng 7, 10 huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Tiền Giang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Riêng huyện Tân Phú Đông thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Trước đó, từ ngày 12 tháng 6, toàn tỉnh Tiền Giang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Huyện Cái Bè, thị xã Cai Lậy và thành phố Mỹ Tho giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Để phòng chống dịch COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng, kiềm chế kiểm soát hiệu quả sự lây lan.
Tỉnh An Giang đã quyết định toàn tỉnh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 trong vòng 15 ngày kể từ.